Trước nguy cơ Hà Nội tiếp tục xảy ra cuộc khủng hoảng rác thải khi người dân chặn xe rác vào bãi rác Nam Sơn.
Cơ quan chức năng đã có kế hoạch phân luồng rác ứng phó trước sự việc này.
Trước sự việc này, để tránh Hà Nội tiếp tục rơi vào cuộc khủng hoảng rác thải.
Ban duy tu các công trình hạ tầng kỹ thuật đô thị thuộc Sở Xây dựng Hà Nội đã ban hành kế hoạch điều chỉnh.
Phân luồng vận chuyển xử lý rác thải tạm thời.
Cụ thể, đối với các quận Thanh Xuân, huyện Hoài Đức, phân luồng tiếp nhận về xử lý tại nhà máy xử lý chất thải Xuân Sơn.
Sơn Tây của hợp tác xã Thành Công.
Đối với các quận Ba Đình, Hoàn Kiếm, Hai Bà Trưng, Đống Đa, Nam Từ Liêm, Bắc Từ Liêm, Tây Hồ, Cầu Giấy.
Thực hiện phương án phân luồng về chôn lấp tại khu xử lý chất thải rắn Xuân Sơn.
Ngoài ra, Ủy ban nhân dân thành phố cũng yêu cầu Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn tổ chức vận động người dân và tuyên truyền.
Để người dân chấm dứt việc chặn xe vận chuyển rác vào khu vực xử lý rác thải Nam Sơn.
Đồng thời chủ động xin ý kiến các sở ngành xem xét tháo gỡ các khó khăn vướng mắc của các hộ dân.
Bị ảnh hưởng trong bán kính 500 m, báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố đối với những nội dung vượt thẩm quyền.